Với mong muốn mang đến những phần quà ý nghĩa cho đồng bào nghèo mỗi dịp Tết đến xuân về.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã công bố chương trình.
Quà Tết tặng đồng bào nghèo với tổng giá trị lên tới 20 tỷ đồng.
Đây là năm thứ 11 liên tiếp BIDV thực hiện chương trình này.
Tại lễ công bố, Công đoàn Ngân hàng BIDV đã phát động phong trào quyên góp 40.000 suất quà Tết.
Trị giá 20 tỷ đồng tặng đồng bào trên khắp cả nước.
Trị giá trung bình mỗi xuất quà Tết là 500.000 đồng.
Cùng với đó, BIDV đã trực tiếp trao tặng Quỹ Tấm lòng vàng của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
1 tỷ đồng để tặng quà Tết cho công nhân lao động nghèo tại 63 tỉnh, thành phố.
Sau chương trình, BIDV sẽ phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam và các cơ quan báo chí.
Thực hiện trao quà Tết tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Đây là một cái chương trình mà chúng tôi nghĩ rằng đầy ý nghĩa.
Nó góp phần thực hiện cái chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Chính phủ cũng như thống đốc nhà nước cũng như công đoàn ngành.
Để là vào dịp Tết thì như vậy là mình cũng chăm lo góp phần làm sao cho nó những đồng bào nghèo.
Cũng có một cái Tết đầm ấm và giảm bớt những cái khó khăn của các cái gia đình nghèo.
Và chúng tôi tin tưởng rằng với những cái hoạt động đầy ý nghĩa này của BIDV.
Cũng sẽ lan tỏa nhiều hơn đến các ngành các cấp để làm sao đó có chung tay.
Từ 40.000 suất quà của BQ này với xã hội.
Thì có thể ra hàng trăm ngàn, hàng triệu suất quà đó để đến tay các đồng bào nghèo trong dịp Tết.
Để góp phần cho tất cả các xã hội có một cái Tết đầm ấm vui tươi hơn.
Tặng quà Tết cho người nghèo là hoạt động ý nghĩa thường niên.
Được BIDV thực hiện từ nhiều năm qua trên quy mô toàn quốc.
Từ năm 2009 đến nay, BIDV đã dành tặng tổng số hơn 600.000 xuất quà.
Tổng giá trị hơn 160 tỷ đồng cho các đối tượng ưu tiên là đồng bào vùng sâu, vùng xa.
Vùng bị thiên tai do lũ lụt và rét đậm rét hại, công nhân viên chức lao động nghèo.
Bệnh nhân nghèo, người già neo đơn, trẻ em nghèo không nơi nương tựa.